Nga và Ukraine đang tiếp tục các cuộc tấn công vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của nhau.
Làm hư hại các nhà máy và gây ra hỏa hoạn.
Theo báo cáo của quân đội Ukraine công bố ngày 27 tháng 4.
Nga đã thực hiện tấn công tên lửa quy mô lớn vào các nhà máy năng lượng của Kiev.
Đặc biệt tại các vùng Dnipropetrovsk, Ivano-Frankivsk và Lviv.
Công ty vận hành điện lực DTEK cho biết thiết bị tại 4 nhà máy nhiệt điện đã bị hư hỏng nghiêm trọng.
Trong các cuộc tấn công trong đêm.
Hiện đường dây điện chính ở các khu vực phía tây Ukraine đã bị ngắt như một biện pháp phòng ngừa.
Theo phía Ukraine, 21 trong số 34 máy bay không người lái của Nga đã bị bắn hạ trong loạt tấn công mới nhất.
Trong khi đó, Kiev cũng tấn công các nhà máy lọc dầu Ilsky và Slaviansk ở vùng Krasnodar của Nga.
Bằng máy bay không người lái, gây ra hỏa hoạn tại các cơ sở này.
Về phần mình, Bộ Quốc phòng Nga cho hay chỉ trong tuần qua,
Nước này đã tiến hành 35 cuộc tấn công nhằm vào các cơ sở năng lượng.
Nhà máy quốc phòng, cơ sở hạ tầng đường sắt, hệ thống phòng không và kho đạn dược của Ukraine.
Các cuộc tấn công nhằm đáp trả những nỗ lực của chính quyền Kiev.
Gây thiệt hại cho các cơ sở công nghiệp và năng lượng của Nga.